Còn tại tỉnh An Giang vào chiều ngày hôm qua, ngày 20 tháng 7, trên tuyến quốc lộ 91 đoạn thuộc tổ 12, khóm Bình Đức 5, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải với xe mô tô. Hậu quả vụ tai nạn đã khiến cho người đi xe mô tô tử vong.
Vào thời gian trên, anh Lê Thanh Phong chú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang điều khiển xe ô tô tải trên quốc lộ 91 hướng Long Xuyên, Châu Đốc.
Khi đến đoạn thuộc tổ 12 khóm Bình Đức 5, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang thì xảy ra va chạm với xe mô tô do anh Dương Văn Mộng, chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang điều khiển chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến anh Mộng cùng với xe mô tô ngã ra đường. Anh Mộng được mọi người đưa đến bệnh viện đa khoa trung tâm tỉnh cấp cứu, nhưng do bị thương quá nặng nên anh Mộng đã tử vong.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng phối hợp điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn.